Đường sắt đô thị. Trong đó phải kể đến 5 dự án đường sắt đô thị tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, đội vốn đầu tư lên tới trên 130.000 tỷ đồng. Dự án xây dựng tuyến metro số 2 đoạn Nam Thăng Long Trần Hưng Đạo có tổng mức đầu tư điều chỉnh tăng từ 19.555 tỷ đồng lên 51.750 tỷ đồng. Tuyến metro Nhổn ga Hà Nội, tổng mức đầu tư dự án sau hai lần tăng giá đến nay đã lên đến gần 36.000 tỷ đồng, tăng thêm 10.400 tỷ đồng. Dự án metro số 1 Bến Thành Suối Tiên, tổng mức đầu tư ban đầu của dự án năm 2007 hơn 17.300 tỷ đồng, đến năm 2011 được điều chỉnh lên hơn 47.300 tỷ đồng, tăng thêm 30.000 tỷ đồng. Tuyến metro số 2 Thành phố Hồ Chí Minh tuyến Bến Thành Tham Lương, dự án đã được điều chỉnh tổng mức đầu tư tăng gần gấp đôi so với năm 2010, từ hơn 26.110 tỷ đồng lên gần 48.000 tỷ đồng.
Dự án Metro Hà Nội Cát Linh Hà Đông tổng mức đầu tư ban đầu là 8.770 tỷ đồng, sau hai lần điều chỉnh đã tăng lên 47.325 tỷ đồng, tức đội vốn gần 30.000 tỷ đồng so với ban đầu.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư chỉ ra rằng nguyên nhân chính dẫn đến việc tăng tổng mức đầu tư của dự án là do kéo dài.
Thời gian bàn giao mặt bằng dẫn tới phát sinh thêm chi phí từ trượt giá nguyên vật liệu, giá nhân công.
Về phía ngành xây dựng, nguyên nhân quan trọng được chỉ ra đó là do hạn chế trong quản lý chi phí định mức và đơn giá xây dựng.
Khâu xác định chi phí chưa phù hợp với thực tiễn, tính chưa đúng chưa đủ do thị trường biến động không đúng với dự tính hoặc xác định tổng mức đầu tư chưa đúng.
Việc quản lý định mức và đơn giá xây dựng hiện nay còn mang tính bao cấp, công nghệ lạc hậu dẫn đến tăng chi phí của dự án.
Khi triển khai trên thực tế.
Thưa quý vị và các bạn, lạc hậu không sát với thị trường, những nhược điểm của hệ thống định mức giá xây dựng trong thời gian qua đã gây nên nhiều hệ lụy.
Tăng chi phí dự toán, đội vốn không chỉ làm chậm tiến độ triển khai của các dự án, làm giảm hiệu quả đầu tư mà còn tạo khe hở cho tiêu cực.
Trục lợi len lỏi, gây thất thoát vốn.
Hiện các bộ định mức do Bộ Xây dựng ban hành chủ yếu là định mức xây dựng các công trình dân dụng, nhà ở, thấp hơn nhiều so với định mức của các công trình công nghiệp, hạ tầng có tính chất phức tạp.
Các dự án nhà máy nhiệt điện là một ví dụ điển hình cho tình trạng này.
Bộ Công Thương tuy có một số đỉnh mức áp dụng cho các nhà máy nhiệt điện nhưng không đầy đủ do ban hành từ lâu.
Điều này khiến cho không ít nhà thầu tham gia vào các dự án nhiệt điện phải lao đao.
Tổng công ty lắp máy Việt Nam Lilama là tổng thầu xây lắp nhà máy nhiệt điện sông Hậu 1 và tổng thầu lắp đặt các thiết bị của nhà máy nhiệt điện Long Phú 1, Thái Bình 2.
Cả ba công trình này đều áp dụng phương pháp tính của nhà nước về bộ định mức giá đơn giá.
Nhìn từ góc độ nhà thầu có thể thấy rõ những bất cập về định mức đơn giá.
Đối với dự án này thì cái chi phí thi công của Lilama với cái đơn giá là rất là thấp.
Nó không phù hợp với cái.
Hiện tại nữa. Ví dụ như cái khu vực kết cấu thép của cái gian tua bin kia thì theo cái định mức cũ thì sử dụng cẩu 50 tấn.
Mà hiện tại mà để lắp được cái đó thì Lilama đều phải sử dụng cẩu 280 tấn.
Và với cái đơn giá tạm tính Lilama đăng ký với tổng thầu thì là 2 triệu 079 đồng một tấn.
Với cái số tiền như vậy thì chỉ đủ trả cho công nhân.
Tiền lương công nhân, còn toàn bộ trang thiết bị máy móc và vật tư phụ là không có.
Trong khi công nghệ ngày càng phát triển, yêu cầu của các dự án ngày càng phức tạp thì định mức đơn giá vẫn dậm chân tại chỗ với những công nghệ vật liệu lạc hậu.
Công nghệ càng ngày nó càng phát triển, cho nên đối với cái lò hơi ở đây thì nó là công nghệ mới.
Toàn bộ cái phần ống và thiết bị là đều là thép hợp kim.
Và để mà làm một cái mối hàn cho thép hợp kim này thì.
Chi phí nó đắt gấp 5 lần so với làm cho các cái mối hàn thép carbon.
Cùng với công nghệ ngày càng phát triển, nhân lực cũng đòi hỏi ngày càng phải tinh vi.
Vì vậy đơn giá nhân công cũng sẽ ngày càng cao.
Đối với thợ địa phương, mặt bằng trình độ không đủ đáp ứng cho công trình.
Vì vậy, Lilama phải tuyển người từ ngoài Bắc đưa vào nên chi phí đội lên cũng rất cao.
Thế nhưng đơn giá hiện tại chỉ đáp ứng 40% so với thực tế nhà thầu phải chi phí để thi công.
Hiện tại thì là với cái đơn giá tạm tính là thấp như vậy và cái định mức chưa được cập nhật.
Thì càng ngày thì nhà thầu sẽ càng khó khăn do cái nguồn tài chính càng ngày nó càng bị âm, càng lỗ.
Thì Lilama đứng ở phương diện nhà thầu phụ thì kiến nghị là các bộ ban ngành.
Thì nhanh chóng cho áp dụng cái đơn giá mới vào cái dự án này.
Khi đơn giá quá thấp, không phù hợp với thực tế.
Các nhà thầu đều phải cố tận dụng những công nghệ, thiết bị sẵn có để thực hiện thi công công trình.
Vì vậy không thể tính đến việc áp dụng các công nghệ tiên tiến.
Và khi việc định mức đơn giá không phù hợp kéo dài sẽ dẫn đến lỗ.
Và bước cuối cùng nhà thầu phải lựa chọn đó là cắt giảm khối lượng công việc tại dự án hoặc rút khỏi dự án.
Hệ lụy là nhiều dự án cấp bách trọng điểm đã bị đình trệ, chậm tiến độ.
Những nhà thầu đã từng tham gia dự án sử dụng vốn ngân sách đều thấu hiểu những bất cập.
Đến từ việc định mức đơn giá lạc hậu. Hiện nay có một số hạng mục mà chúng tôi.

và hiện nay nếu mà căng cứ vào định mức nhà nước thì chúng ta không thể làm được
Dự án đầu tư công bị đội vốn khiến ngân sách nhà nước vốn đã eo hẹp, nay càng phải chịu áp lực lớn hơn.
Đề án hoàn thiện hệ thống định mức và giá xây dựng đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Được kỳ vọng sẽ giải được bài toán chống đội vốn, điều chỉnh tăng giá vốn và tình trạng lợi dụng kẽ hở.
Để trục lợi tham nhũng, tháo gỡ những bất cập tồn tại kéo dài nhiều năm qua.
Và tạo lập một thị trường xây dựng minh.
Trong cái hoạt động xây dựng thì vẫn là một cái hoạt động bị cả xã hội nhìn nhận.
Soi xét là nó có rất dễ có thể xảy ra những cái chuyện là những cái kẽ hở.
Và tôi cũng không dám phủ định là hiện nay không có cái kẽ hở, chắc chắn là vẫn có.
Nhưng mà đâu đó thì phải nói rằng cũng có những chủ đầu tư và cũng có những cái nhà thầu.
Họ làm nghiêm túc, nhưng mà thực tế là do cái hoàn cảnh nó xảy ra.
Còn lại thì có những cái mà chúng ta rõ ràng thấy là do cái cách làm của chúng ta.
Cái lạc hậu của cái đơn giá định mức của chúng ta.
Cho nên dẫn đến có những cái người sẽ lợi dụng những cái sự mà chênh lệch đó.
Để họ đưa vào những cái quyền lợi riêng của họ.
Thì cái đó cũng phải khẳng định là nó là xã hội thì chắc chắn nó cũng có.
Nhưng nếu như mà chúng ta thay đổi cái hệ thống đơn giá định mức theo một cái cách làm mới.
Mà chúng tôi nghĩ là nó sát hơn thì những cái kẽ hở nó dần dần sẽ bé lại.
Bây giờ chúng ta tổ chức đấu thầu thì cái giá đấu thầu và giá xây dựng nó sẽ phản ánh cái giá thị trường.
Nhưng tuy nhiên các đồng chí cũng biết đấy.
Mặc dù chúng ta có luật đấu thầu, có rất nhiều các văn bản hướng dẫn công tác đấu thầu.
Nhưng mà thực chất cái công tác, nhưng mà có rất nhiều các cái công trình.
Có rất nhiều gói thầu thì cái công tác đấu thầu hoặc là chúng ta không triển khai được.
Hoặc là triển khai nó cũng không thật sự là hiệu quả.
Thì trong cái trường hợp đó thì tôi cho rằng các cái thẩm định mức đơn giá.
Mà nó được cập nhật tiên tiến nhất rồi cập nhật nhất.
Thì nó sẽ giúp cho các chủ đầu tư quản lý chi phí dự án một cách tốt hơn.
Đề án của chính phủ cũng đã yêu cầu rõ những đổi mới.
Cần phải đáp ứng trong phương pháp xây dựng định mức giá xây dựng.
Những đổi mới này sẽ góp phần tạo nên một thị trường minh bạch.
Nơi các doanh nghiệp được cạnh tranh một cách công bằng.
Các cái tập định mức đơn giá của chúng ta được xây dựng một cách cập nhật nhất, tiên tiến nhất.
Thì nó cũng giúp cho các nhà thầu của chúng ta nâng cao được cái năng lực.
Nâng cao được cái sức cạnh tranh.
Bởi vì với cái định mức đơn giá tiên tiến như thế.
Thì các nhà thầu nếu mà muốn tham gia được các công trình.
Đặc biệt là các công trình.
Của nhà nước, chưa nói là tư nhân chẳng hạn.
Các đồng chí phải làm sao mà thay đổi công nghệ.
Thay đổi cách thức quản lý để giảm chi phí.
Cho nó phù hợp với cái đơn giá của thị trường.
Theo chỉ đạo của chính phủ.
Tham gia xây dựng đề án có 7 bộ quản lý xây dựng chuyên ngành và các địa phương.
Trong đó Bộ Xây dựng được giao trách nhiệm chủ trì.
Riêng phần xây dựng, Bộ Xây dựng đã rà soát hơn 14 định mức.
Và xóa bỏ 1.005 định mức không còn phù hợp.
Đối với lĩnh vực giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải đã phối hợp với Bộ Xây dựng rà soát 733 định mức.
Trong đó, Bộ Xây dựng cũng đã hoàn thành dự thảo.
Và đang lấy ý kiến về kết quả tính toán xuất vốn đầu tư xây dựng.
Km đường cao tốc theo quy mô, yêu cầu kỹ thuật.
Và điều kiện thực tế hiện nay cho từng loại đường.
Đây là công tác trọng tâm, trọng điểm của ngành giao thông.
Bởi tuyến cao tốc Bắc Nam, dự án có tổng vốn đầu tư rất lớn.
Đang được gấp rút triển khai.
Bộ Giao thông Vận tải thì chúng tôi cũng đã có phối hợp với Bộ Xây dựng.
Bộ Xây dựng thì cũng giao cho Viện Kinh tế Bộ Xây dựng.
Là đơn vị là làm cái việc là nghiên cứu.
Việc tính toán cái suất đầu tư của 1 km đường cao tốc.
Viện Kinh tế Bộ Xây dựng thì cũng đã phối hợp.
Với cả các ban quản lý và tư vấn dự án.
Tư vấn thiết kế của Bộ Giao thông Vận tải.
Để là tham khảo tìm hiểu những cái dự án đường cao tốc.
Mà Bộ Giao thông Vận tải đã xây dựng.
Và lên rất là nhiều cái phương án.
Tính toán giá thành.
Theo thông tin từ Bộ Xây dựng.
Tại dự thảo đang được lấy ý kiến của các ngành.
Đã bổ sung tất cả các điều kiện tác động đến chi phí.
Như vùng miền, địa chất, công nghệ.
Để dự án đường cao tốc rơi vào khu vực nào.
Điều kiện nào thì áp dụng suất vốn đầu tư tương ứng như vậy.
Bảo đảm tính chính xác khi lập dự toán.
Xác định tổng mức đầu tư.
Đây cũng là vấn đề được chính phủ và người dân đặc biệt quan tâm.
Bởi trong nhiều năm qua, thất thoát.
Tham nhũng trong đầu tư xây dựng cơ bản.
Đặc biệt là dự án đường giao thông đã xảy ra không ít. Nếu mà chúng ta ban hành được cái bộ tập định mức đơn giá mới này cập nhật thì nó cũng góp phần cho cái công cuộc phòng chống tham nhũng, mà cái này thì cũng rất là quan trọng mà được chính phủ hiện nay cũng đang rất là quan tâm. Và với cái ý nghĩa như thế thì trong thời gian vừa qua chúng ta cũng đã rà
Tính về tỷ lệ, hoạt động đầu tư xây dựng và phát triển đô thị.
Là khu vực chiếm tới 70% tổng mức đầu tư phát triển toàn xã hội.
Quản lý chi phí đầu tư xây dựng chính là nhân tố cơ bản.
Tác động đến hiệu quả đầu tư của dự án đầu tư xây dựng.
Và phát triển đô thị.
Bởi vậy, quan điểm của chính phủ là nhà nước kiểm soát thị trường xây dựng.
Quản lý toàn diện hệ thống định mức và giá xây dựng.
Đối với dự án xây dựng và dịch vụ đô thị sử dụng vốn nhà nước.
Và dự án hợp tác công tư PPP.
Thưa quý vị và các bạn, để làm rõ mục tiêu yêu cầu.
Cũng như phương pháp xây dựng hệ thống định mức và giá xây dựng mới.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi.
Với ông Phạm Văn Khánh, Cục trưởng Cục Kinh tế Xây dựng, Bộ Xây dựng.
Vâng, thưa Cục trưởng, xin Cục trưởng cho biết.
Việc đổi mới hoàn thiện cơ chế chính sách.
Hệ thống văn bản quy phạm pháp luật về định mức giá xây dựng.
Sẽ tác động như thế nào đến hiệu quả đầu tư công?
Chống thất thoát lãng phí cũng như là cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Hoàn thiện hệ thống định mức và giá, cơ chế chính sách về định mức và giá.
Thì nó là một cái nhiệm vụ cơ bản của cái nhiệm vụ mà quản lý nhà nước.
Về kinh tế xây dựng và kinh tế đô thị.
Nó là sự khớp nối của tổ chức, của khoa học, của công nghệ.
Vì vậy cho nên là việc hoàn thiện cái hệ thống cơ chế chính sách đấy nó có.
Đến hiệu quả đầu tư các cái dự án.
Ví dụ như là nếu như mà chúng ta đảm bảo các cái việc mà phân cấp, phân quyền.
Cũng như là hệ thống các cái công cụ quản lý nó đầy đủ, nó kịp thời.
Nó phù hợp để mà đảm bảo xác định cái chi phí đấy nó hợp lý.
Nó phù hợp với cơ chế thị trường.
Thì các cái việc thực hiện các cái dự án nó sẽ đảm bảo chất lượng.
Đảm bảo tiến độ và đảm bảo không vượt cái chi phí mà dự tính.
Và những yếu tố đó.
Nó tác động trực tiếp đến hiệu quả đầu tư các dự án.
Ngoài ra, cái hệ thống cơ chế chính sách đầy đủ và hoàn chỉnh.
Cũng đồng bộ và công khai.
Thì nó có tác động rất lớn, góp phần và tạo cái thị trường xây dựng minh bạch và cạnh tranh.
Và nó sẽ góp phần chống thất thoát lãng phí trong đầu tư xây dựng cơ bản.
Vâng, có ý kiến cho rằng ngành xây dựng của Việt Nam đã có nhiều bước tiến vượt bậc.
Trong thi công, xây lắp và tạo lập dự án.
Nhưng riêng về quản lý chi phí thì còn nhiều bất cập.
Chưa theo kịp được yêu cầu của thực tế.
Quan điểm của ông về nhận định này như thế nào?
Và xin ông cho biết một ví dụ cụ thể từ thực tế.
Ngành xây dựng trong những năm qua đã có những bước tiến rất là tốt trong xây dựng.
Đã tiếp cận được nhiều cái công nghệ mới và hiện đại.
Cũng như là các hệ thống quy chuẩn, tiêu chuẩn của các nước phát triển.
Và nó đã thúc đẩy cái ngành xây dựng nâng cao năng suất rất tốt.
Tuy nhiên rằng cái lĩnh vực kinh tế dựng trong đầu tư xây dựng và phát triển đô thị.
Thì nó còn một số những cái tồn tại.
Nó chưa hoàn toàn nó phù hợp với cái cơ chế thị trường đầy đủ và hội nhập quốc tế.
Ví dụ như là cái hệ thống định mức của chúng ta thì hiện nay chúng ta đang đổi mới.
Bởi vì trước kia chúng ta xây dựng theo một cái phương pháp mà nó phù hợp với cái cơ chế bao cấp.
Rồi là cái số lượng định mức của chúng ta cũng chưa đáp ứng, chưa đầy đủ.
Rồi là cái hệ thống giá của chúng ta cũng chưa hoàn toàn nó phù hợp với cơ chế thị trường.
Ví dụ như cái giá nhân công của chúng ta là chúng ta mới chia hai nhóm.
Trong khi đó thị trường.
Có hàng chục, hàng trên 50 loại các công việc mà nó có mức giá nhân công khác nhau.
Rồi cái giá vật liệu cũng vậy.
Chúng ta cũng mới quan tâm đến chất lượng.
Chứ chúng ta chưa quan tâm đến cái giá theo số lượng và theo các cái điều kiện cung cấp.
Thế còn cái giá ca máy thì cũng tương tự như vậy.
Và những cái đó thì chúng ta cần phải hoàn thiện.
Để đảm bảo các cái nguyên tắc tính đúng, tính đủ và phù hợp với các cơ chế thị trường.
Vâng, được biết là đề án này sẽ có sự tham gia của 7 ngành và địa phương.
Vậy thì để đề án thực sự đi vào cuộc sống thì hiện nay còn gặp những khó khăn vướng mắc gì?
Và còn những việc gì cần phải làm thưa ông?
Cái nhiệm vụ thứ nhất là cái nhiệm vụ là chúng ta phải hoàn thiện các cái nhiệm vụ ở trong đề án.
Ví dụ chúng ta rà soát lại cái hệ thống định mức đã có.
Chúng ta xây dựng các phương pháp định mức mới và giá mới.
Chúng ta xây dựng lại cái hệ thống giá cả máy mới, hệ thống cơ chế chính sách mới.
Và muốn cái kết quả.
Và chúng ta xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu giá thị trường.
Muốn cho những cái kết quả đó nó đi được vào cuộc sống thì một cái nhiệm vụ rất quan trọng là cái việc hướng dẫn việc thực hiện.
Và bên cạnh đó là chúng ta phải làm công tác truyền thông để cho những đối tượng mà chịu tác động của cái sản phẩm này.
Người ta hiểu và người ta hiểu thấu đáo thì cái việc mà cái kết quả của dự án nó đi vào cuộc sống được tốt hơn.
Và một điều quan trọng nữa là để làm những việc đó là chúng ta cần phải có kinh phí của đề án.
Và một điều quyết định là con người.
Tức là sự vào cuộc và trách nhiệm của tất cả những người có liên quan.
Từ cơ quan quản lý nhà nước đến doanh nghiệp, từ trung ương và đến địa phương.
Và trong đề án thì cái kết quả năm 2018 vừa rồi thì chúng ta đã cơ bản hoàn thành các nhiệm vụ đề án.
Tuy nhiên, những cái khối lượng công việc thuộc về nhiệm vụ của Bộ Xây dựng thì đã thực hiện đã khá tốt.
Còn trong đề án phải có sự tham gia của các bộ xây dựng chuyên ngành và các địa phương.
Thì cái việc mà vào cuộc của các bộ và các địa phương hiện nay so với yêu cầu tiến độ thì nó còn chậm.
Vì vậy cho nên là cũng mong rằng cái sự vào cuộc của các bộ chuyên ngành, các địa phương.
Và cũng đặc biệt là cũng mong muốn rằng công tác truyền thông của đề án để làm việc là thực hiện tốt.
Thì cái việc đề án đi vào cuộc sống thì nó.
Thất thoát lãng phí đội vốn đã xuất hiện ở nhiều loại hình dự án từ đầu tư xây dựng cơ bản đến dịch vụ đô thị.
Hàng nghìn tỷ đồng bị thất thoát, lãng phí là cái giá rất đắt cho những tồn tại của hệ thống định mức, giá và cơ chế quản lý trong đầu tư xây dựng.
Nhưng cái giá còn đắt hơn đó là niềm tin của người dân, cộng đồng doanh nghiệp.
Bởi vậy, triển khai đề án đổi mới trong quản lý chi phí xây dựng, chống thất thoát, công khai minh bạch giá.
Phí xây dựng là một nhiệm vụ mục tiêu quan trọng cần phải thực hiện rốt ráo, hiệu quả không chỉ ở ngành xây dựng mà cần sự vào cuộc của tất cả các ngành, các địa phương.